Có quan hệ tình cảm với nhau. Trong thời gian này, Quấn đi làm, gửi tiền cho người phụ nữ này cất giữ. Đến khoảng đầu tháng 8 năm nay, Quấn đến quán Cẩm Tiên ở. Quá trình sống chung, Quấn nghi ngờ người phụ nữ này ngoại tình nên tiến hành theo dõi. Đêm ngày 3 tháng 9, Quấn quay trở về quán đột ngột thì phát hiện có một người đàn ông nên đã lấy cây kéo để trên bàn đâm nhiều nhát làm người phụ nữ tử vong. Gây án xong, Quấn lẩn trốn tại một nhà nghỉ trên địa bàn xã Tân Trung, thị xã Gò Công thì bị lực lượng công an bắt giữ. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với đối tượng Nguyễn Minh Trúc, 30 tuổi, trú tại xã Cư Ê Bu, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra ban đầu, Trúc đã đưa ra thông tin gian dối thửa đất số 413 tờ bản đồ số 9 ở phường Khánh Xuân, thành phố Buôn Ma Thuột của người khác nhưng lại nói là của mình.
Sau đó Trúc tự ý cắm mốc phân lô, mỗi lô có diện tích 5 x 30 m rồi giao bán trên trang Facebook cá nhân.
Khi có người liên hệ mua đất thì Trúc dẫn đến xem và cam kết thửa đất này do mình đứng tên sở hữu.
Sau khi xem xong, hai bên thống nhất mua bán đất rồi lập hợp đồng đặt cọc.
Khi người mua đất muốn xem giấy chứng nhận quyền sử dụng đất thì Trúc nói đang nộp tách thửa tại Sở Nông nghiệp và tại Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Đắk Lắk.
Trúc cam kết sẽ chịu trách nhiệm làm thủ tục tách sổ đỏ cho khách và hứa hẹn là trong 60 ngày sẽ tách được sổ đỏ đứng tên từng người.
Khi giao sổ đỏ thì khách phải trả hết số tiền còn lại cho Trúc như đã thỏa thuận.
Nếu không tách được sổ đỏ như hứa hẹn thì Trúc sẽ hoàn lại tiền đặt cọc cho khách.
Với thủ đoạn đó, từ tháng 1 đến tháng 12 năm 2022, Trúc đã lừa bán đất chiếm đoạt tiền đặt cọc của 8 người với tổng số tiền 1,2 tỷ đồng rồi bỏ trốn.
Đến tối ngày 23 tháng 8 vừa qua, Trúc lén lút về thăm người thân ở thành phố Buôn Ma Thuột thì bị văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk bắt giữ.
Còn tại tỉnh An Giang, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn vừa tiến hành khởi tố và ra lệnh tạm giam đối với Đào Thanh Thảo, sinh năm 1987, trú tại huyện Thoại Sơn về hành vi cướp giật tài sản.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra, khoảng 12 h 30 phút ngày 5 tháng 8.
Thảo sau khi nhậu về điều khiển xe mô tô biển kiểm soát 67M1 21116 đi đến khu vực thuộc ấp Tây Bình B, xã Vĩnh Chánh, huyện Thoại Sơn thì phát hiện em Trịnh Như Huỳnh sinh năm 2005 cũng đang điều khiển xe mô tô chạy cùng chiều.
Trên cổ có đeo dây chuyền vàng 18K trọng lượng 2,9 chỉ nên đã nảy sinh ý định rồi tăng ga áp sát giật sợi dây chuyền của em Huỳnh, sau đó bỏ chạy.
Bị Thảo giật tài sản, Huỳnh điều khiển xe mô tô đuổi theo đồng thời chi hô.
Khi đuổi theo được một đoạn thì Huỳnh đã đuổi kịp và đâm vào xe của Thảo làm cả hai ngã xuống đường.
Người dân xung quanh nghe thấy Huỳnh chi hô nên đã tiến hành bắt giữ Thảo và giao cơ quan công an xử lý.
Hiện vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn tiếp tục làm rõ.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Vĩnh Long đã bàn giao nhóm đối tượng đánh bạc tại xã An Bình, huyện Long Hồ vào tối qua cho Công an huyện Long Hồ tiếp tục điều tra xử lý.
Tiến hành kiểm tra tại hộ nhà ông Nguyễn Văn Hưng, trú tại huyện Long Hồ, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an huyện Long Hồ và công an xã An Bình đã phát hiện và bắt giữ 23 đối tượng có hộ khẩu tại huyện Long Hồ, Mang Thít, thành phố Vĩnh Long của tỉnh Vĩnh Long và các tỉnh Đồng Tháp, Bến Tre đang tụ tập lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.

tiến hành kiểm tra tại hộ nhà ông nguyễn văn hưng chú tại huyện long hồ bến tre đang tụ tập lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền